Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Khoa học và Đời sống của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, lúa gạo là cây lương thực chính và là mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Việt Nam cũng là quốc gia có sản lượng gạo xuất khẩu lớn trên thế giới.
Sản xuất lúa gạo có ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của trên 70% dân số làm nông nghiệp.
Và có vai trò rất lớn tới nền kinh tế và an ninh lương thực của đất nước.
Tuy nhiên, những năm gần đây, hoạt động sản xuất lúa gạo ở Việt Nam.
Đang chịu những thiệt hại rất lớn bởi các yếu tố môi trường bất lợi và dịch bệnh.
Do hậu quả của biến đổi khí hậu toàn cầu.
Trước thực trạng này, việc ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật mới trong bảo tồn.
Và lưu trữ nguồn gen lúa gạo là vô cùng quan trọng.
Trong phần đầu của chương trình, mời quý vị cùng đến với Trung tâm Tài nguyên Thực vật.
Để cùng tìm hiểu thêm về hoạt động này.
Ngân hàng gen hạt của Trung tâm Tài nguyên Thực vật, Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam.
Đang lưu giữ 1.935 nguồn gen lúa gạo màu được thu thập trên toàn quốc.
Trong số này, vùng Tây Bắc thu thập nhiều nhất, 497 mẫu giống.
Tỉnh Sơn La thu thập được nhiều nhất, 195 mẫu giống.
Có 53 mẫu giống có tiềm năng về năng suất.
164 mẫu giống có tiềm năng về chất lượng gạo.
Mẫu giống có khả năng chống chịu sâu bệnh như rầy nâu, đạo ôn.
158 mẫu giống có khả năng chống chịu điều kiện bất thuận.
Như đất bạc màu, hạn, mặn được ghi nhận, mô tả, đánh giá.
Nếu so sánh với các giống lúa cải tiến.
Thì tiềm năng năng suất của lúa gạo màu chưa phải là cao.
Nhưng nếu nguồn gen mang tiềm năng năng suất chấp nhận được.
Cùng với chất lượng gạo tốt và khả năng chống chịu.
Với điều kiện ngoại cảnh bất thuận rất tốt.
Thì đây vẫn là những giống lúa rất có triển vọng cho việc khai thác sử dụng.
Diện tích lúa gạo ở Việt Nam mình là khoảng bây giờ là 7,5 triệu hecta.
Trong đó là diện tích mà sản xuất lúa gạo màu.
Chỉ chiếm khoảng độ 5%, là khoảng độ 390.000 héc ta.
Cái lý do làm sao mà cái diện tích lúa gạo màu nó lại thấp hơn so với lúa gạo trắng ấy.
Là bởi vì là hầu hết các giống lúa gạo màu đều là giống lúa địa phương.
Nên là cái năng suất của nó thấp hơn.
Và ngày nay thì các giống lúa cải tiến, giống lúa mới.
Có năng suất cao hơn sẽ dần được thay thế cho những cái giống mà năng suất thấp.
Chính vì vậy mà cái diện tích của lúa gạo màu ngày càng suy giảm.
Và cái nguy cơ mà mất cái nguồn gen.
Lúa gạo màu sẽ tăng lên và dẫn đến cái xói mòn nguồn gen.
Giống lúa Tả Cù Hồng Lai Châu có nhiều tiềm năng.
Đặc tính nổi trội về khả năng sinh trưởng phát triển và chất lượng giống.
Khả năng chống chịu với sâu bệnh và điều kiện thời tiết bất thuận.
Tuy nhiên, do giống bị thoái hóa không đồng nhất.
Biện pháp kỹ thuật canh tác không phù hợp.
Nên năng suất của giống lúa này bị giảm xuống.
Nguy cơ mất giống cao.
Chính vì vậy, Trung tâm Tài nguyên thực vật đã tiến hành triển khai công việc.
Khai thác phát triển nguồn gen lúa gạo màu Tả Cù Hồng Lai Châu.
Cái đề tài này được triển khai các nhiệm vụ từ năm 2020 đến 2025.
Và đã đạt được những cái kết quả đáng khích lệ.
Cái thứ nhất là đã mô tả, đã đi điều tra mô tả.
Và đánh giá được 65 chỉ tiêu về cái hình thái, chất lượng của ba giống lúa gạo màu.
Cái thứ hai nữa là căn cứ vào cái bản mô tả đấy.
Thì chúng tôi đã phục tráng và sản xuất được hạt giống siêu nguyên chủng.
Thì cái kết quả đạt được là sản xuất được cái giống siêu nguyên chủng tăng lên là gấp hơn 2 lần.
So với cái bộ yêu đặt hàng với Trung tâm Tài nguyên thực vật.
Cái thứ ba là chúng tôi đã xây dựng được cái quy trình nhân giống hạt giống các cấp.
Và quy trình sản xuất giống lúa thương phẩm.
Vụ mùa năm 2023 đã triển khai xây dựng mô hình sản xuất lúa thương phẩm.
Tại ba xã Giào San của huyện Phong Thổ và xã Bình Lư của huyện Tam Đường.
Mô hình này sử dụng giống đã được phục tráng.
Và áp dụng quy trình sản xuất lúa thương phẩm.
Để mô hình sinh trưởng và phát triển tốt.
Các chuyên gia đã thường xuyên hướng dẫn nhân dân.
Thực hiện đúng theo các yêu cầu kỹ thuật.
Từ việc làm đất, gieo mạ, cấy, chăm sóc, bón phân và phòng trừ sâu bệnh hại.
Đến nay toàn bộ diện tích lúa Tả Cù Hồng sinh trưởng phát triển tốt và bắt đầu cho thu hoạch.
Qua kiểm tra đánh giá năng suất của giống lúa này.
ước đạt khoảng 45 đến 48 tạ trên một hecta.
Việc nghiên cứu phục tráng, bảo tồn nguồn gen cây trồng địa phương có giá trị cao.
Không chỉ phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế bền vững.
Mà còn mang giá trị văn hóa, ghi dấu về những sản vật quê hương của người dân trong vùng.
Việc ứng dụng những kỹ thuật mới trong bảo tồn và lưu giữ nguồn gen lúa gạo.
Đã góp phần không nhỏ trong việc nâng cao năng suất, chất lượng, hạn chế tác động của biến đổi khí hậu đối với cây lúa.
Không riêng các nhà khoa học tại Trung tâm Tài nguyên Thực vật thực hiện công việc này.
Mà tại nhiều tổ chức khoa học trên cả nước.
Việc áp dụng kỹ thuật mới trong chỉnh sửa gen nhằm nâng cao chất lượng lúa gạo.
Cũng đã và đang đạt được nhiều kết quả khả quan.
Đây là khu vực trồng thực nghiệm giống lúa Bắc Thơm 7 kháng bệnh bạc hà và giống lúa OM.
Có mùi thơm do các nhà khoa học của Viện Di truyền Nông nghiệp nghiên cứu, phát triển.
Thông qua làm chủ công nghệ chỉnh sửa gen.
Cụ thể, nhóm nghiên cứu đã tạo tính kháng bệnh bạc hà phủ rộng cho các giống lúa này.
Bằng công cụ gây đột biến chính xác.
Như CRI, SPR, Cas9.
Sản phẩm là kết quả của đề tài.
Ứng dụng công nghệ chỉnh sửa gen trong nghiên cứu.
Chọn tạo giống lúa kháng bệnh bạc lá được nhóm nghiên cứu thực hiện.
Chúng tôi sẽ tạo ra những các giống lúa đột biến chính xác.
Ở những vị trí mong muốn trên các gen đích.
Từ đó tạo ra những cái tính kháng trong các điều kiện stress.
Mà chúng ta để ứng phó với những biến đổi khí hậu ngày nay.
Mục tiêu của các công nghệ.
Chọn giống trước nay.
Và với công nghệ chọn giống chỉnh sửa gen.
Bằng chỉnh sửa gen thì nó đều giống nhau về mục tiêu.
Đó là đều tìm cách là biến đổi cái vật liệu di truyền của cái cây trồng.
Để tạo ra cái tính trạng mong muốn.
Thế nhưng cái cách thức thì hoàn toàn khác nhau.
Và cái công nghệ truyền thống thì nó tạo ra những cái biến đổi một cách ngẫu nhiên.
Và chúng ta sẽ mất rất nhiều bước, rất nhiều thời gian, rất nhiều công sức và tiền bạc.
Để chúng ta sàng lọc để tìm ra những cái biến đổi.
Tạo ra cái tính trạng mong muốn.
Thì với công nghệ chỉnh sửa gen.
Ưu điểm lớn nhất của nó đó là tạo ra một cái đột biến rất chính xác.
Tại chỉ đúng cái gen mà chúng ta đang quan tâm.
Và vì vậy mà rút ngắn được rất nhiều cái thời gian chọn giống.
Kết quả, nhóm nghiên cứu đã tạo được dòng lúa Bắc Thơm 7 kháng bệnh bạc lá.
Và giống lúa OM5451 có mùi thơm, mang đặc tính nông sinh học chính không khác biệt.
So với giống gốc ban đầu khi trồng trong điều kiện nhà lưới.
Đây là nguồn nguyên liệu cho nghiên cứu chọn tạo.
Và phát triển dòng lúa Bắc Thơm 7 kháng bệnh bạc lá sau này.
Có thể thấy, việc ứng dụng công nghệ trong nâng cao chất lượng.
Bảo tồn nguồn gen lúa gạo là một trong những ưu tiên của ngành nông nghiệp.
Theo Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Một trong những nhiệm vụ lớn của ngành là từ nay đến năm 2030.
Phải tăng cường công tác thu thập, bảo tồn và sử dụng nguồn gen giống lúa.
Để làm nguồn vật liệu di truyền lâu dài.
Hiện đại hóa cơ sở hạ tầng bảo tồn quỹ gen cây trồng quốc gia.
Và số hóa dữ liệu quỹ gen giống lúa.
ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Đang đẩy mạnh công tác nghiên cứu, chọn tạo giống lúa mới.
Đáp ứng yêu cầu của thị trường trong nước và xuất khẩu.
Trong đó ưu tiên chọn tạo các giống lúa thơm, đặc sản, giống lúa có giá trị dinh dưỡng.
Lúa dược liệu kết hợp đặc tính về chất lượng cao.
Với tính chống chịu đối với biến đổi khí hậu và sâu bệnh hại chính.
Ứng dụng công nghệ hiện đại trong chọn tạo giống lúa.
Nghiên cứu cơ bản về di truyền và hệ gen cây lúa làm cơ sở cho chọn tạo giống.
Bên cạnh đó, khuyến khích và tạo điều kiện chứng nhận bảo hộ giống lúa mới.
Thưa quý vị, Việt Nam đang phải đối mặt với sự suy thoái ô nhiễm đất diện rộng.
Nguyên nhân chính xuất phát từ việc sử dụng không hiệu quả của phân bón, thuốc trừ sâu.
Gây lãng phí tài nguyên, ô nhiễm môi trường và đất đai.
Vì vậy, sử dụng phân bón thông minh là một trong những giải pháp bền vững.
Để nâng cao hiệu suất canh tác.
Và giảm lượng phân bón dùng trong sản xuất nông nghiệp của Việt Nam.
Hướng tới mục tiêu nâng cao hiệu quả sử dụng phân bón nói chung và phân đạm nói riêng.
Góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường và chống biến đổi khí hậu.
Các nhà khoa học ở Viện Kỹ thuật Hóa học thuộc Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã nghiên cứu và sản xuất thành công phân ure nhả chậm có kiểm soát.
Từ nguyên liệu chính từ dầu hạt cao su.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về sản phẩm hữu ích này.
Những viên phân ure nhả chậm này được nhóm nghiên cứu thực hiện.
Bằng cách biến tính dầu hạt cao su và bentonite Việt Nam để chế tạo composite.
Ứng dụng làm màng bọc thông minh cho sản xuất phân ure nhà chậm có kiểm soát.
Phân bón của chúng ta, phân hạt đạm ure đấy.
Thì nó có cái đặc tính là tan rất là nhanh.
Và do đó mà khi mà người nông dân bón cho cây trồng thì.
cây trồng nó chỉ hấp thu được khoảng ba mươi đến bốn mươi

Và còn lại là nó bị thất thoát ra môi trường.
Gây ô nhiễm môi trường.
Chính vì vậy thì nhóm chúng tôi mới đưa ra cái ý tưởng.
Đấy là làm thế nào để sử dụng cái dầu hạt cao su đấy.
Làm cái vỏ bọc cho cái hạt phân ure.
Để tạo ra cái sản phẩm mới mà nó có thể nhả từ từ thôi.
Dưỡng chất chậm thôi để cho cây trồng kịp thời hấp thu.
Đại diện nhóm nghiên cứu cũng cho biết thêm.
Trên thế giới, phân nhả chậm và phân bón thông minh nhả chậm có kiểm soát.
Đã được ứng dụng ở nhiều nước như.
Mỹ, Anh, Pháp, Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Malaysia, Indonesia.
Tuy nhiên ở Việt Nam.
Chủ yếu vẫn dùng phương pháp thô sơ.
Như vo viên phân đạm với đất sét.
Rồi dúi sâu vào giữa bụi lớn.
Hay bón vãi phân đạm rồi lấp đất lên.
Nên hiệu quả chưa cao.
Trong những năm gần đây thì một vài nhà máy có nhập.
Nhưng mà nhập là nhập nguyên cả công nghệ.
Cả nguyên liệu về sản xuất trong nước.
Và như vậy thì cái giá thành của nó là khá cao.
Và cho đến hiện tại thì cái sản phẩm này.
Mới thường ứng dụng ở những cái mảng.
Mảng mà có cái hiệu quả kinh tế lớn.
Ví dụ như là khi chăm bón cây cảnh, hoa cảnh.
Thế còn thực tế đi ra ngoài thị trường.
Trong đại trà nông nghiệp thì chưa.
Trong đề tài của mình.
Nhóm nghiên cứu đã tiến hành chế tạo màng.
Từ dầu hạt cao su và bentonite Việt Nam.
để bọc ra ngoài viên phân ure.
Lớp màng bọc này giúp viên phân ure.
Nhả dưỡng chất từ từ theo nhu cầu của cây trồng.
Cơ chế của quá trình nhả dưỡng chất.
Dựa trên sự thẩm thấu nước qua lớp màng bọc.
Hòa tan dưỡng chất.
Sau đó nhờ sự chênh lệch nồng độ và áp suất.
Dưỡng chất sẽ được khuếch tán ra môi trường.
Bằng việc kiểm soát thành phần.
Và cấu trúc lớp vỏ bọc.
Có thể kiểm soát được độ nhả của viên phân nhả chậm.
Cái sản phẩm tạo ra.
Thì có khả năng nhả chậm và có kiểm soát.
Thì dẫn tới là cái việc sử dụng phân bón.
Sẽ được hạn chế ở mức thấp nhất.
Nếu sử dụng nhiều thì nó sẽ gây hại cho đất.
Cho những cái mùa vụ về sau.
Thì cái đề tài cô Thủy này là.
Hướng tới cái mục tiêu tận dụng.
Nguồn nguyên liệu sẵn có.
Mà lại đem lại hiệu quả cao cho cái canh tác.
Thì tôi đánh giá là cái sản phẩm của cái đề tài này.
Là hoàn toàn có khả năng triển khai ứng dụng.
Nếu mà so sánh với cũng là phân nhà chậm.
Nhưng mà bọc bằng các loại polymer tự nhiên.
Ví dụ như là tinh bột của chúng ta rất là phong phú.
Nhưng với cái sản phẩm bọc từ tinh bột.
Thì nó có một cái hạn chế là cái thời gian mà.
Sống thời gian nhả nó chỉ khoảng 2 tháng thôi.
Mà như chúng ta đã biết thì 2 tháng.
Là một cái thời gian quá ngắn.
Cho đại đa số các loại cây trồng.
Thì với cái sản phẩm đề tài này.
Chúng tôi có thể kéo dài duy trì cái thời gian đấy.
Có thể tới 3 tháng, 6 tháng.
Và thậm chí là dài hơn nữa.
Còn nếu mà với các sản phẩm cũng là phân nhà chậm.
Nhưng mà sử dụng polymer tổng hợp để bọc.
Thì trên thị trường thế giới cũng như Việt Nam.
Thì các sản phẩm đấy sử dụng polymer.
Có nguồn gốc là từ dầu mỏ.
Từ nguồn tài nguyên là.
Và trong khi cái sản phẩm đề tài của chúng tôi.
Thì là nó đi từ nguồn tái tạo.
Sản phẩm đã được nhóm nghiên cứu thử nghiệm.
Tại một số địa phương trên một số cây trồng.
Như bắp cải, cam.
Kết quả cho thấy cây trồng sinh trưởng và phát triển tốt.
Phân ure nhả chậm này đã được nhóm nghiên cứu thử nghiệm.
Và ở cây bắp cải Hải Dương.
Và cây cam ở Bắc Giang ạ.
Và trong khi đó thì.
Sau khi thử nghiệm thì chúng em thấy là.
Đã tiết kiệm được 10 đến 15% phân bón.
Và tăng năng suất từ 10 đến 20% cây trồng.
Trong quá trình thực nghiệm thì.
Cái quy trình bón thì vẫn như các phân bình thường.
Và số lần bón phân thì nó sẽ giảm đi so với các loại phân khác ạ.
Từ kết quả trên có thể thấy.
Nghiên cứu đã mở ra hướng sử dụng nguồn phụ phẩm.
Và nguyên liệu trong nước.
Để sản xuất phân ure nhả chậm nói riêng.
Và phân bón nhà chậm nói chung.
Góp phần nâng cao hiệu quả sử dụng phân bón.
Trong giai đoạn phát triển nông nghiệp xanh.
Góp phần giảm ô nhiễm môi trường.
và chống biến đổi khí hậu.
Dùng nồi bằng giấy để nấu lẩu.
Nghe có vẻ rất lạ phải không thưa quý vị?
Bởi thông thường.
Người ta hay dùng nồi có chất liệu nhôm.
Để nấu vì có khả năng chống chọi.
Với nhiệt độ cao, dầu và nước.
Nhưng quý vị nghe không nhầm đâu ạ.
Bởi ngay sau đây, chúng tôi sẽ mời quý vị.
Cùng trải nghiệm một loại nồi lẩu bằng giấy.
Do một công ty Trung Quốc tạo ra.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc.
Chương trình Khoa học và Đời sống của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.